Tại Bình Định, cơ quan chức năng vừa điều tra làm rõ một vụ gây tai nạn chết người rồi bỏ chạy, kịp thời ổn định dư luận, giải tỏa nỗi bức xúc cho người dân.
Ngày 7 tháng 12, tại trước cửa nhà số 749 Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Anh Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1968, trú tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai, điều khiển xe mô tô hiệu Airblade biển số 81G1 06439, chở theo một người thanh niên đã bị một chiếc xe ô tô loại 16 chỗ gây tai nạn.
Vụ việc khiến anh Thành tử vong ngay tại chỗ và người ngồi sau bị thương. Tuy nhiên, sau đó tài xế lái xe ô tô đã bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã xác định tài xế ô tô gây tai nạn là Trần Lê Quang, sinh năm 1963.
Trú tại 430A đường Bạch Đằng, thành phố Quy Nhơn. Chiếc xe gây tai nạn mang biển số 77B 01146 đã được đem đi rửa.
Tuy nhiên, những dấu vết vẫn còn nguyên vẹn. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.